Chào mừng quý vị và các bạn đến với chương trình Câu chuyện hội nhập trên kênh Truyền hình Nhân dân.
Phó trưởng phòng thẩm định và quản lý giám sát, Cục An toàn Thông tin, Bộ Thông tin và Truyền thông.
Cùng trò chuyện về một trong những giải pháp nhằm nâng cao năng lực đảm bảo an toàn thông tin của Việt Nam.
Đó chính là câu chuyện đào tạo nguồn nhân lực cho lĩnh vực này.
Trước hết thì xin được cảm ơn ông đã nhận lời tham gia chương trình của chúng tôi ngày hôm nay.
Sau đây thì xin mời ông cùng quý vị khán giả theo dõi câu chuyện mà nhóm phóng viên chương trình phản ánh về vấn đề này.
Đây là một doanh nghiệp đã có kinh nghiệm 10 năm hoạt động trong lĩnh vực cung cấp.
Các dịch vụ, sản phẩm đảm bảo an toàn thông tin ở Hà Nội.
Các sản phẩm dịch vụ của họ tương đối đa dạng, từ rà soát bảo mật, đánh giá và thử nghiệm xâm nhập.
Cho đến xử lý sự cố và điều tra thông tin.
Từ ngày thành lập cho đến năm 2014, khách hàng của họ chủ yếu là các liên doanh.
Các doanh nghiệp nước ngoài đang hoạt động ở Việt Nam.
Mới chỉ khoảng 2 năm gần đây, các doanh nghiệp, tổ chức của Việt Nam mới thực sự quan tâm đến những dịch vụ này.
Và lúc này họ đang phục vụ cho rất nhiều.
Khách hàng Việt Nam ở khắp ba miền Bắc Trung Nam. Thứ nhất.
Thì chúng tôi là một trong số ít các doanh nghiệp hoạt động trong lĩnh vực an toàn thông tin ở Việt Nam.
Mà vừa phát triển sản phẩm lại vừa có điều kiện là nhà phân phối của các cái sản phẩm.
Là đại diện cho các sản phẩm của các cái hãng bảo mật uy tín của nước ngoài.
Thì thực ra thì năm vừa qua thì chúng tôi nhận thấy là chúng tôi vẫn còn một vài cái khó khăn trong cái việc là làm sao.
Để thuyết phục các người dùng, các đơn vị tổ chức ở trong nước.
Dùng các sản phẩm an toàn thông tin của Việt Nam.
Mặc dù là về mặt kỹ thuật thì đáp ứng được tốt các yêu cầu kỹ thuật.
Và thậm chí là rất là phù hợp với thị trường Việt Nam so với các sản phẩm của nước ngoài.
Trước bối cảnh nhu cầu về vấn đề đảm bảo an toàn thông tin tăng cao.
Do các cuộc tấn công mạng ngày một nhiều ở Việt Nam.
Doanh nghiệp này đang có nhu cầu tuyển dụng thêm nhân sự là các kỹ sư thông tin cho lĩnh vực này.
Tuy nhiên, có đến 2/3 số người nộp đơn ứng tuyển.
Đã không đáp ứng được yêu cầu công việc.
Mà doanh nghiệp cần.
Mặc dù mỗi năm các tổ chức đào tạo ở trong nước đã cung cấp từ 30.000 cho đến 32.000.
Kỹ sư công nghệ thông tin ra trường ở Việt Nam.
Tuy nhiên, doanh nghiệp vẫn đang thực sự khó khăn.
Trong việc tìm kiếm người làm được việc ngay tại lúc này.
Công nghệ thông tin thì là một ngành rất đặc thù.
Bởi nó phát triển rất là nhanh và càng ngày càng nhanh chóng.
Như chúng ta đã thấy là những công nghệ.
Bộ vi xử lý, công nghệ màn hình, rồi các phần mềm thì pha liên tục.
Trong khi đó thì các cái giáo trình giảng dạy ở các nhà trường.
Thì thay đổi không có kịp, cập nhật không kịp.
Chính vì thế là nó luôn có một cái độ chênh giữa cái thực tế và đào tạo. Phải tập trung đầu tư mức độ cao.
Tập trung đầu tư mức độ cao về con người như là đào tạo về chuyên môn.
Và đặc biệt là phải có cơ chế đãi ngộ cho những người làm an toàn thông tin.
Về những cái cơ chế đãi ngộ này nó khuyến khích cái động lực phát triển.
Và cũng như là tập huấn diễn tập thường xuyên về an toàn thông tin.
Theo bảng dữ liệu thực hiện trên 10.000 việc làm đã được đăng tuyển trong năm 2015.
Số lượng công ty tuyển dụng ở ngành công nghệ thông tin tăng 69% so với năm 2000.
Đặc biệt, số lượng công ty phần mềm tăng đến 100.
Chỉ trong vòng 4 năm.
Điều này giải thích lý do số lượng việc làm ngành công nghệ thông tin.
Luôn tăng nhanh và chủ yếu vào mảng phần mềm.
Bởi bên cạnh đặc điểm tăng trưởng nhanh.
Thị trường công nghệ thông tin Việt Nam còn nổi tiếng chủ yếu nhờ vào dịch vụ gia công phần mềm.
Cũng theo bảng xếp hạng gần đây của công ty tư vấn Tom Lund.
Thành phố Hồ Chí Minh và Hà Nội.
Luôn nằm trong top 20 thành phố có dịch vụ gia công phần mềm tốt nhất thế giới.
Để phát triển ra một cái sản phẩm an toàn thông tin.
Thì nó gặp nhiều thách thức hơn là phát triển các sản phẩm công nghệ thông tin nói chung khác.
Bởi vì an toàn thông tin là một lĩnh vực khá là hẹp và cũng là cũng khó để phát triển, để làm.
Số lượng việc làm dồi dào khiến tình hình thu hút, giữ chân nhân tài công nghệ thông tin.
giữa các công ty ngày càng gay gắt.
Thiếu hụt nguồn nhân lực công nghệ thông tin không phải là vấn đề mới.
Nhưng tình trạng này đã lên mức báo động.
Theo Hiệp hội Phần mềm và Dịch vụ Công nghệ Thông tin Việt Nam.
Thì từ nay đến năm 2020, Việt Nam sẽ còn thiếu 400.000 nhân lực làm công nghệ thông tin.
Tức là mỗi năm Việt Nam thiếu tới 80.000 người.
Bình quân chất lượng của nguồn năng lực trong lĩnh vực này cũng không hề cao.
Bởi số có thể đáp ứng được nhu cầu của doanh nghiệp không nhiều.
Nhất là những người có khả năng làm việc tại nước ngoài.
Chúng tôi thường xuyên hàng năm tiến hành là khảo sát.
Doanh nghiệp. Thì khảo sát doanh nghiệp nó có hai ý.
Thứ nhất là coi cái chương trình đào tạo của hiện nay của mình đã đáp ứng được cái nhu cầu của doanh nghiệp chưa.
Có cần có sự điều chỉnh gì không.
Riêng ở cái phần đầu tiên này.
Thì tụi tôi dự kiến là trong hội đồng khoa học chúng tôi cũng sẽ mời những nhà doanh nghiệp cùng tham gia.
Để họ đóng góp cho chương trình đào tạo.
Cái thứ hai là chúng tôi khảo sát doanh nghiệp là muốn biết.
Rằng cái lượng cái sinh viên mà tôi đào tạo ra hiện nay có đáp ứng nhu cầu.
Những gì mà doanh nghiệp mong muốn không?
Trong đó đặc biệt là lưu ý một số như là kỹ năng mềm.
Hay là một số cái vấn đề mà liên quan đến công nghệ.
Tôi cũng đang khuyến khích các doanh nghiệp là làm việc với các trường nhiều hơn.
Đưa các chương trình, các yêu cầu của mình vào trường.
Giống như một đơn đặt hàng.
Là công ty tôi làm những mảng nào.
Cần bao nhiêu người trong tương lai 1 năm, 3 năm.
Cần những tiêu chuẩn gì?
Và cần thì để từ đó nhà trường và kể cả mình có thể cung cấp những cái tài liệu huấn luyện.
Đào tạo cho nhà trường.
Từ đó nhà trường bắt đầu mới bổ sung thêm vào chương trình.
Hoặc là có những khóa ngoại khóa để bổ sung cho các em những cái kiến thức đó.
Để đáp ứng nhu cầu đào tạo nhân lực cho lĩnh vực an toàn thông tin như hiện nay.
Đã đến lúc các cơ sở đào tạo cần thay đổi cách thức đào tạo.
Theo hướng đáp ứng nhu cầu của thị trường lao động.
Tạo được môi trường thực hành các hoạt động đánh giá an toàn thông tin cho sinh viên.
Đồng thời cập nhật kiến thức mới về quản trị Internet.
Bên cạnh đó, cũng cần phải đẩy mạnh thực hiện đề án sớm đưa Việt Nam.
Trở thành nước mạnh về công nghệ thông tin và truyền thông.
Đã được Thủ tướng Chính phủ phê duyệt.
Với định hướng phấn đấu đến năm 2000.
Việt Nam nằm trong top 10 nước dẫn đầu về cung cấp dịch vụ gia công phần mềm và nội dung số.
Thưa ông, một trong những giải pháp để có thể đảm bảo vấn đề.
An toàn thông tin đó là chúng ta phải có được một cái đội ngũ nhân lực tinh nhuệ và đông đảo.
Vậy thì ông có thể đưa ra một vài những cái nhận xét chung về đội ngũ nhân lực này của Việt Nam?
Hiện nay thì theo đánh giá của cơ quan chức năng.
Thì đội ngũ nguồn nhân lực về an toàn thông tin tại Việt Nam thì đang thiếu và không đủ.
Chúng ta đang thiếu cả về chất và về lượng.
Do đó thì trong thời gian tới chúng ta cần phải làm nhiều cái công tác hơn nữa.
Để mà nâng cao chất lượng cũng như là số lượng cái nguồn nhân lực này đáp ứng cái nhu cầu của xã hội.
Ông có thể chia sẻ.
Cụ thể hơn về thiếu về cái chất của nguồn nhân lực này là gì ạ?
Chúng ta đang đối mặt với hai cái thiếu.
Thiếu thứ nhất là thiếu về số lượng.
Số lượng các bạn sinh viên đã tốt nghiệp ra trường có khả năng làm việc trong ngành an toàn thông tin.
Thì rõ ràng là đang không đáp ứng được cái nhu cầu của xã hội.
Khi mà xã hội chúng ta đang có rất là nhiều các hệ thống thông tin.
Mỗi hệ thống thông tin như vậy thì đều cần ít nhất là một bạn.
Có thể khả năng mà vừa vận hành và vừa đảm bảo an toàn thông tin cho nó.
Ngoài ra thì chúng ta còn đang thiếu.

Tại vì khi hầu hết các bạn sinh viên khi ra trường.
Thì gần như là đang có vẻ về tụt lại phía sau một chút.
So với cái sự phát triển của công nghệ thông tin nói chung.
Cũng như là an toàn thông tin nói riêng.
Ngoài ra thì chúng ta còn biết là đội ngũ nhân lực về an toàn thông tin.
Đang thiếu về chất lượng.
Chúng ta có thể thấy được rằng các bạn sinh viên khi ra trường.
Thì đôi khi cũng cần phải học hỏi thêm để mà bắt kịp.
Cũng như là cập nhật các công nghệ về an toàn thông tin.
Đó là những công nghệ về tấn công.
Mà những kẻ tấn công đang hàng ngày đang triển khai ở trên không gian mạng.
Thì các bạn sinh viên chúng ta phải biết được, phải nắm bắt được.
Công nghệ đó để mà đưa ra những giải pháp bảo vệ.
Chống lại cuộc tấn công như vậy.
Nhìn như vậy thì chúng ta đang thiếu một chút, chỉ là một chút thôi.
Nhưng nó vẫn là thiếu cái độ tinh nhuệ cũng như là độ nắm bắt kịp thời.
Đối với công nghệ cũng như là kỹ thuật tấn công trên không gian mạng.
Trong câu chuyện mà chúng tôi vừa phản ánh thì có thể thấy là.
Doanh nghiệp về an toàn thông tin rất là khó.
Để có thể tìm kiếm được những kỹ sư công nghệ có thể làm việc được ngay.
Vậy thì theo ông, địa chỉ nào sẽ chịu trách nhiệm cho việc này ạ?
Thực ra thì hiện tại trên Việt Nam đã có nhiều các trường đại học.
Đã có cái việc đào tạo chuyên ngành an toàn thông tin.
Chúng ta có thể kể tên một số trường như là Học viện Kỹ thuật Mật mã.
Học viện Bưu chính Viễn thông hay là Đại học Bách khoa Hà Nội.
Đây là những trường đã và đang đào tạo cái chuyên ngành an toàn thông tin.
Thì như vậy thì các doanh nghiệp khi mà nhận thấy cái nhu cầu của mình.
Cần có cái đội ngũ chuyên gia.
Về an toàn thông tin thì có thể tìm đến những trường đại học này.
Bên cạnh đó thì chúng ta còn có một số các trung tâm dạy nghề.
Và các trung tâm về trước đây thì đào tạo về công nghệ thông tin.
Nhưng mà bây giờ thì các trung tâm này đã có mở rộng.
Và đào tạo thêm một số khóa học về an toàn thông tin.
Thì những khóa học này cũng đã trang bị một số kiến thức cần thiết.
Cho các bạn về kỹ sư công nghệ thông tin trước đây.
Và có thể bắt đầu mà bước vào cái ngành an toàn thông tin.
Vâng, vậy theo ông thì giải pháp nào là thực sự cần thiết?
Để vấn đề.
Đào tạo nguồn nhân lực cho lĩnh vực an toàn thông tin mạng.
Trở nên phù hợp với nhu cầu của thị trường.
Theo tôi thì các trường đại học cũng như là các cơ sở đào tạo.
Thì phải kết hợp với các công ty.
Tức là những cái nơi mà các bạn sinh viên sau khi ra trường.
Sẽ trực tiếp làm việc.
Thì như vậy thì ngay khi mà các bạn đang ngồi trên ghế nhà trường.
Thì các bạn có thể có được có những kỹ năng thực tế.
Có thể học tập và cũng như thực hành ngay.
Trên các hệ thống mà các công ty đó đang vận hành.
Thì như vậy thì sau khi ra trường thì các bạn có thể.
Bắt tay vào làm việc ngay.
Mà không cần.
Hoặc là rút ngắn đi cái thời gian làm quen.
Với cái thực tế tại các công ty đó.
Bên cạnh đó thì giải pháp mà phổ cập.
Cái cách sử dụng internet một cách an toàn cho người dùng.
Thì có được coi là một cách để giải quyết vấn đề này không ạ?
Việc nâng cao nhận thức cũng như là phổ biến những kỹ năng cơ bản.
Cho người dùng an toàn thông tin.
Là một trong những cái giải pháp rất là quan trọng.
Mà các cơ quan chức năng đang chú trọng hiện tại.
Thực tế thì nếu như mà người sử dụng có các kỹ năng.
Cũng như là các nhận thức về an toàn thông tin.
Và phòng tránh được.
Một số các nguy cơ mất an toàn thông tin.
Thì nó đã giúp cho cái hệ thống bảo vệ được khá là nhiều.
Và phòng tránh được khá là nhiều nguy cơ mất an toàn thông tin.
Cũng như là cái cuộc tấn công mạng rồi.
Do đó thì rõ ràng là việc phổ biến các kỹ năng cơ bản.
Về an toàn thông tin là một cái công tác cần được thực hiện.
Trong hiện nay.
Theo ông thì hiện tại các cơ sở đào tạo về vấn đề an toàn thông tin.
Đã có những cái sự chuyển mình như thế nào ạ?
Hiện tại thì theo nhận xét của cá nhân tôi.
Thì các cơ sở đào tạo an toàn thông tin.
Đang rất là tích cực.
Trong cái việc thu hút những cái bạn sinh viên mới.
Cũng như là cập nhật tài liệu, giáo trình.
Cũng như là đầu tư những cái phòng lab.
Những phòng thí nghiệm về an toàn thông tin.
Để mà giúp cho sinh viên có thể tiếp cận được.
Rất là gần đối với sự phát triển ngày càng nhanh.
Của công nghệ thông tin nói chung và an toàn thông tin nói riêng.
Và như thế thì trong thời gian không xa nữa.
Thì tôi tin là cái nguồn nhân lực về an toàn thông tin.
Chắc chắn sẽ được cải thiện.
Về phía cá nhân thì ông có những cái đề xuất cụ thể như thế nào?
Cho vấn đề này.
Về cá nhân.
Tôi mong muốn là các cơ sở đào tạo.
Nên ngoài cái việc sát cánh với các doanh nghiệp.
Thì cũng nên sát cánh với cơ quan quản lý nhà nước.
Cụ thể thì ở đây các cơ quan như là Cục An toàn Thông tin.
Đang là thực hiện cái đề án 99.
Về đào tạo được nguồn nhân lực an toàn thông tin.
Thì chúng ta có thể gỡ bỏ những cái vướng mắc.
Trong cái quá trình đào tạo.
Cũng như là tạo ra những cái sân chơi.
Cho các em sinh viên.
Và thậm chí là cho các giảng viên.
Để mà cùng nhau tiếp cận.
Và cũng với các yêu cầu của thực tế xã hội.
Đối với ngành an toàn thông tin này.
Vâng, ông có thể chia sẻ cụ thể hơn.
Về đề án 99 mà ông vừa nhắc tới được không ạ?
Vâng, đề án 99 thì là một trong hai cái đề án lớn.
Về an toàn thông tin mà Thủ tướng đã phê duyệt trước đây.
Và chú trọng vào việc nâng cao.
Cái nguồn chất lượng nguồn nhân lực về an toàn thông tin.
Một trong những nhiệm vụ cụ thể của đề án 99.
Đó là nâng cao cái chất lượng của các cơ sở đào tạo.
Thông qua cái việc bổ sung cái nguồn lực.
Kể cả về tài chính.
Cũng như là nguồn lực về con người.
Cho các cơ sở đào tạo này.
Hiện tại thì trong đề án 99.
Đang có 8 cơ sở đào tạo trọng điểm.
Trên toàn quốc, Hà Nội, Thành phố Hồ Chí Minh.
Và cũng như một số địa điểm khác.
Sẽ là có những cái đơn vị đào tạo trọng điểm.
Mà được đầu tư và cũng như được quan tâm rất là nhiều.
Về cái chuyên ngành an toàn thông tin.
Ngoài ra thì đề án 99 cũng đưa ra một số nhiệm vụ.
Về việc bên cạnh đào tạo các em sinh viên.
Thì còn có đào tạo cho các đội ngũ công chức, viên chức.
Người lao động trong chính.
Các cơ quan nhà nước.
Là những người mà đang trực tiếp vận hành.
Các hệ thống bảo vệ an toàn thông tin.
Trong các cơ quan nhà nước.
Thì chúng tôi sẽ có những cái khóa đào tạo ngắn hạn.
Và mời cái chuyên gia nước ngoài.
Cũng như là mời các chuyên gia tại Việt Nam.
Để mà thực hiện cái việc đào tạo cho các đội ngũ này.
Chúng ta sẽ đào tạo dựa trên các giáo trình có sẵn.
Hoặc là đào tạo dựa trên các giáo trình được xây dựng.
Sao cho phù hợp nhất đối với thực tế tại Việt Nam.
Hoặc là đào tạo theo các chương trình quốc tế.
Mà đã rất là nổi tiếng.
Và cũng như được quốc tế công nhận.
Thì tất cả những cái nhiệm vụ đấy.
Sẽ được thực hiện trong đề án.
Nhằm cái mục tiêu là nâng cao cái chất lượng.
Nguồn nhân lực an toàn thông tin trong xã hội.
Và trong cơ quan nhà nước.
Để mà giúp cho cơ quan nhà nước.
Phòng chống được các cuộc tấn công mạng.
Xin được cảm ơn những chia sẻ của ông.
Với chương trình ngày hôm nay.
Và hy vọng rằng là với những cái nỗ lực.
Của các cơ quan chức năng.
Cũng như là cụ thể là đề án 99.
Trong thời gian tới thì vấn đề về an toàn thông tin.
Của Việt Nam sẽ ngày càng được đảm bảo.
Chương trình Câu chuyện hội nhập đến đây.
Cũng xin được nói lời chào tạm biệt.